Thưa quý vị, các chức danh Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ được bầu tại kỳ họp lần thứ nhất.
Hội đồng Nhân dân tp Hcm khóa 10, nhiệm kỳ 2021-2026 được tổ chức từ ngày hôm nay, ngày 24 tháng 6.
Theo đó, trước khi diễn ra kỳ họp lần thứ nhất, Thường trực Hội đồng Nhân dân tp Hcm đã triệu tập tổ chức phiên họp trù bị.
Để xin ý kiến các đại biểu thống nhất một số nội dung nhằm đảm bảo phiên họp chính thức kỳ họp lần thứ nhất.
Của Hội đồng Nhân dân tp Hcm khóa 10 diễn ra thành công tốt đẹp từ ngày 24 đến 25 tháng 6.
Đây là kỳ họp có ý nghĩa hết sức quan trọng, đặc biệt là thực hiện bầu các chức danh lãnh đạo Hội đồng nhân dân tp Hcm.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm nhiệm kỳ 2021-2026. Đồng thời, Hội đồng Nhân dân Tp Hcm cũng sẽ xem xét.
Quyết định một số vấn đề cấp bách quan trọng theo tờ trình của Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Theo chương trình kỳ họp, các đại biểu sẽ bầu chức danh Chủ tịch Hội đồng Nhân dân Tp Hcm.
Bầu hai phó chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp hcm, đồng thời bầu bốn trưởng ban và các phó trưởng ban.
Ban Kinh tế Ngân sách, Ban Pháp chế, Ban Văn hóa xã hội, Ban Đô thị thuộc Hội đồng Nhân dân tp hcm.
Cũng tại kỳ họp này, Hội đồng nhân dân Tp Hcm sẽ giới thiệu nhân sự bầu chức danh Chủ tịch Ủy ban nhân dân Tp Hcm.
Cùng năm phó chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm và các ủy viên Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.